Cũng đặt ra cho người làm sân khấu một số vấn đề cần nghiên cứu, nhất là mối quan hệ giữa hư cấu nghệ thuật với chân lý lịch sử.
Đành rằng sáng tác là hư cấu, nhưng giới hạn của hư cấu tới đâu? Giữa chân thực nghệ thuật và trung thực lịch sử thì phải tôn trọng sự thực như thế nào?
để đạt ra cho người làm sân khấu một số vấn đề cần nghiên cứu nhất là mối quan hệ giữa hư cấu nghệ thuật với chân lý lịch sử
Theo quan điểm của tôi, không có một tiêu chí cụ thể nào hay là nguyên tắc cụ thể bất di bất dịch nào cho sự sáng tạo sân khấu về đề tài lịch sử.
Bởi vì nếu nói nguyên tắc đó thì lại bản thân người sáng tạo nó sẽ bị khô cứng, và đã là sáng tạo thì không thể lặp lại chính mình và không lặp lại với người khác và không lặp lại bất kỳ một khuôn mẫu nào.
Và sân khấu của chúng tôi lại càng đòi hỏi nhiều sáng tạo hơn thế nữa.
Nhưng dù sao nó cũng có nguyên tắc riêng.
Cái nguyên tắc này nó mang tính chung, không chỉ riêng cho sân khấu mà cho cả điện ảnh, cả văn học nghệ thuật.
Đó là gì?
Trước hết phải phân biệt giữa lịch sử và sân khấu với đề tài lịch sử. Lịch sử đề cập tới tư duy khoa học.
Cần nói cái đúng, cái vốn có của nó.
Còn nghệ thuật lại hướng tới.
Cái hình tượng, tới sáng tạo, tới dung cảm của trái tim.
Và nó phải vươn tới cái chân thiện mỹ.
Với cái tính giáo dục, tính nhận thức cao đẹp ở trong cuộc đời.
Đúng là tác phẩm sân khấu thì đành là phải có cái sự hư cấu.
Nhưng mà hư cấu đến đâu thì là đúng.
Và giữa sự chân thực của sân khấu và cái sự trung thực của lịch sử thì chúng ta nên tôn trọng cái sự thực như thế nào?
Cái trân trọng nhất và tôn trọng nhất cái sự thực lịch sử.
Là cái quy luật vốn có của lịch sử.
Chứ không phải đi vào cái sự việc của lịch sử.
Cái thời ấy đã sinh ra một Lê Lợi.
Và Lê Lợi phải của thời ấy.
Lý Thường Kiệt sinh ra ở thời ấy thì phải không giống Lê Lợi.
Đấy là cái tính chân thực của lịch sử.
Cho nên tôi có quyền hư cấu dựa trên cái tính chân thực ấy.
Ví dụ như trong Vũ Như Tô, làm gì có đan thiều.
Nhưng Nguyễn Huy Tưởng đã sáng tạo ra đan thiệp.
Hay là trong cái Nguyễn Trãi Đông Quan làm gì có cái cô gái câm?
Nhưng Nguyễn Đình Thi đã sáng tạo ra Cô gái Câm.
Hay trong thời Lý làm gì có cái anh hề già.
Nhưng Tào Mạt đã sáng tạo ra anh hề họa.
Mà những sáng tạo đó là hư cấu nhưng khán giả lại thấy hay.
Và khán giả thấy chân thực với lịch sử.
Đấy là cái tài của người nghệ sĩ.
Nghệ sĩ anh hư cấu thế nào để cho khán giả thừa nhận?
Bịa mà như thật.
Chứ không phải thật mà như miệng.
Cái quan trọng của người nghệ sĩ, tài năng của người nghệ sĩ.
Chính là ở chỗ tôi bịa, tôi hư cấu, tôi sáng tạo nhưng như thật.
Và khán giả nhận thấy như một sự thật.
Cho nên bảo chỗ nào là hiện thực phải giữ.
Và chỗ nào không đấy là tài năng của nghệ sĩ.
Cảm nhận đâu là hiện thực.
Và cảm nhận đâu chân thực.
Và mình phải sáng tạo thế nào để làm đẹp, làm hay, làm đúng hơn cái chân thực ấy.
Còn đối với bà Hoàng Quỳnh Mai thì sao ạ?
Là một người đã giản dựng rất nhiều vở cải lương về đề tài lịch sử.
Vậy thì theo bà, cái giới hạn hư cấu của chúng ta đến đâu là đủ?
Mỗi khi có một cái vở diễn hoặc là sáng tạo một cái câu chuyện lịch sử.
Thì điều đầu tiên bao giờ cũng phải tìm hiểu đến cái mặt đất.
Tức là cái hiện thực lịch sử ấy như thế nào?
Sau đó thì trong lịch sử thường là nó có những cái chỗ mà nó chưa rõ ràng lắm.
Nó chưa thể.
Tức là các cái nhà sử học ấy.
Họ chưa viết một cách rõ ràng về cái thời điểm lịch sử hay là cái giai đoạn lịch sử ấy.
Thì chính những cái chỗ đấy là những cái chỗ mà người nghệ sĩ là được bay bổng nhiều nhất.
Tức là tha hồ tưởng tượng.
Nhưng tưởng tượng thế nào, hư cấu thế nào thì vẫn phải tôn trọng cái hiện thực lịch sử.
Nhưng không phải tôn trọng đến mức mà anh minh họa lại hoặc là kể lại câu chuyện.
Thậm chí có những lúc mà trong nghề.
Bọn tôi vẫn nói với nhau rằng là thậm chí nếu như anh kể câu chuyện lịch sử bằng cái sân khấu mà không hay.
Thì chẳng khác nào để cho người xem người ta đọc lại câu chuyện lịch sử ấy của các nhà sử học thích hơn là phải đến rạp để thưởng thức một cái tác phẩm sân khấu lịch sử.
Cho nên là cái điều đấy là một cái thách thức không nhỏ đối với người làm sân khấu nói chung.
Thậm chí kể cả tất cả các loại hình nghệ thuật khác.
Khi đụng đến vấn đề lịch sử.
Vậy thì cái thành công nào của vở diễn thì được gọi là điểm số vàng cho những cái hư cấu của chúng ta vừa mới đưa lên?
Tôi nghĩ rằng nó phải kết hợp cả hiện thực lịch sử, cả cái hư cấu lịch sử lẫn sự bay bổng của người nghệ sĩ.
Tức là phải cùng một lúc cả ba điều đấy phải đúng hướng, đúng định hướng và sáng tạo, nhưng phải sáng tạo đúng trên hiện thực lịch sử.
Hư cấu đúng trên hiện thực lịch sử.
Chứ tất nhiên là phải hư cấu.
Nghệ thuật không hư cấu thì không được.
Năm 2015 là năm nhà hát cải lương Việt Nam gặt hái được nhiều thành công trong việc khai thác đề tài lịch sử.
Huy chương vàng cho vở diễn xuất sắc Vua Thánh Triều Lê và huy chương bạc cho vở diễn Mai Hắc Đế.
Tại cuộc thi nghệ thuật sân khấu cải lương toàn quốc 2015. Điều đó cho thấy đề tài lịch sử luôn là nguồn chất liệu không vơi cạn, nguồn cảm hứng vô biên và là cái nôi nuôi dưỡng những kiệt tác nghệ thuật của nhân loại.
Mới đây, đơn vị này đã cho ra mắt vở diễn mới về đề tài lịch sử, đó là Hoàng Thúc Lý Long Tường, kịch bản của nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ.
Vở diễn đã thể hiện một cách nhìn riêng về nhân vật cũng như cách làm mới của ekip nghệ sĩ sáng tạo.
Tuy nhiên, không ít người cho rằng mảnh đất màu mỡ của sân khấu cải lương chính là đề tài lịch sử bởi kịch bản có sẵn, câu chuyện có sẵn, người viết không phải nghĩ ra cốt truyện.
Và đây cũng chính là những thách thức khó khăn của ekip sáng tạo, làm thế nào để có một tác phẩm xoáy vào xây dựng nhân vật trung tâm, làm thế nào để tác phẩm có được cái riêng của mình, làm thế nào để câu chuyện cũ thu hút khán giả là một vấn đề mà người viết, người dựng sân khấu cải lương phải có những sáng tạo nổi bật.
Còn cái thứ hai là tôi nói về lịch sử bằng cái cảm nhận, xúc cảm của tôi.
Tức là cái hướng nội.
Cho nên nó mới sinh ra hai cái loại kịch nói.
Hiện thực tả thực.
Trong ca kịch như cải lương, như chèo, như tuồng của chúng tôi.
Lại phải hát, phải múa.
Nếu không xuất phát từ cái cảm xúc ở bên trong.
Để thể hiện cái tôi của mình trước lịch sử.
Thì không thể có cái loại ca kịch như của Việt Nam chúng ta.
Còn đối với đạo diễn Hoàng Quỳnh Mai thì sao ạ?
Cái điều quan trọng nhất là làm thế nào mà sáng tạo lịch sử.
Mà với một cái tác phẩm nghệ thuật.
Mà cuối cùng nó phải đến được với công chúng.
Và nó phải có thông điệp.
Thưa quý vị và các bạn.
Ghi nhận lớn nhất trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Đó là các nghệ sĩ sân khấu đã không thờ ơ với đề tài lịch sử.
Với cách nhìn tươi mới cùng những sáng tạo nghệ thuật.
Họ đã giúp khán giả hiểu hơn, yêu hơn.
Và trân trọng hơn lịch sử dân tộc của mình.
Và một lần nữa thì xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã đến với trường quay của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Xin cảm ơn truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Sự thật lịch sử và hư cấu nghệ thuật.
Có vai trò vị trí ngang nhau trong một vở diễn lịch sử.
Nếu chỉ quan tâm đến sự thật lịch sử.
Thì tác phẩm ấy sẽ thành tư liệu lịch sử.
Ghi chép lại lịch sử.
Và không thể là nghệ thuật sáng tạo.
Ngược lại, người nghệ sĩ không cần sự chính xác của lịch sử.
Mà chỉ hư cấu với những ý tưởng mới mẻ.
Thì chắc chắn tác phẩm của anh ta sẽ đi chệch hướng.
Với yêu cầu về một tác phẩm lịch sử.
Tôn trọng sự thật lịch sử.
Nhưng cũng cần phải có sự hư cấu.
Sự cách điệu phù hợp.
Làm tăng giá trị thẩm mỹ nghệ thuật.
Phù hợp với cuộc sống đương đại.
Chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Cũng xin được dừng lại tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình sau.